Bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Hữu Nghị ngày 6 tháng 4 cho biết.
Một bệnh nhân 72 tuổi nhập viện cấp cứu khi mạch nhanh khó bắt, huyết áp tụt, sốc nhiễm trùng, nhiễm độc nặng.
Người nhà kể sau khi ăn rau sống và thịt lợn hun khói, ông xuất hiện đau bụng, nôn nhiều và đi ngoài.
Các bác sĩ xét nghiệm chụp cắt lớp ổ bụng, chẩn đoán bệnh nhân bị sốc do hoại tử ruột, được chuyển mổ cấp cứu.
Ekip dùng các thuốc vận mạch liều cao, vừa mổ vừa hồi sức.
Trong quá trình mổ, bác sĩ nhận thấy một đoạn dài gần 2,5 mét ruột non bị hoại tử đen.
Nên đã cắt toàn bộ và phục hồi lại lưu thông ruột.
Hậu phẫu, tình trạng sốc của bệnh nhân được cải thiện, dừng thở máy, dự kiến xuất viện trong vài ngày tới.
Bệnh nhân trên không có tiền sử bệnh nền, các bác sĩ nghi ngờ tình trạng viêm ruột của ông có thể do ăn uống.
Theo các bác sĩ, hoại tử ruột non hay còn gọi là viêm ruột hoại tử là bệnh lý rất nặng, tỷ lệ tử vong cao.
Cần được chẩn đoán và xử trí kịp thời.
Nguyên nhân hay gặp trong các bệnh về máu gây tắc mạch mạc treo, tắc ruột do xoắn vặn.
Dây chằng thắt nghẹt gây thiếu máu ruột dẫn tới hoại tử, thoát vị bẹn nghẹt.
Bên cạnh đó, viêm ruột hoại tử còn có thể do Clostridium, một loại trực khuẩn gặp ở thức ăn vệ sinh kém.
Trong thịt chưa chín kỹ, nhiễm giun đũa. Biểu hiện lâm sàng bao gồm đau bụng, nôn, sốt, đi ngoài phân lỏng.
Bụng trướng, nặng có thể sốc, suy hô hấp, suy thận cấp, rối loạn chuyển hóa và tử vong.
Người có tiền sử tim mạch, các bệnh về máu, sử dụng thuốc chống đông cần khám và kiểm tra định kỳ.
Có chế độ ăn, dinh dưỡng hợp lý, thức ăn sạch sẽ, ăn chín, uống sôi có thể giảm nguy cơ của các loại bệnh này.
Nếu có các triệu chứng xuất hiện đột ngột như trên, cần đến ngay các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị sớm nhất.
Nếu bệnh không được điều trị kịp thời, thành ruột sẽ suy yếu và có thể hoại tử.
Cuối cùng, một lỗ thủng có thể hình thành tại thành ruột làm tràn dịch tiêu hóa vào khoang bụng.
Thủng ruột là một trường hợp cấp cứu đòi hỏi phải phẫu thuật ngay lập tức và có tỷ lệ tử vong cao.
Viêm ruột hoại tử là một bệnh lý nặng, diễn tiến phức tạp nên ngay khi phát hiện.
Cần chuyển bệnh nhân đến những bệnh viện có điều kiện chăm sóc, theo dõi và xử lý kịp thời.
Tùy thuộc vào mức độ bệnh, các bác sĩ sẽ chỉ định sử dụng kháng sinh hợp lý.
Bổ sung nước điện giải bằng dung dịch oresol hoặc truyền tĩnh mạch dung dịch Ringer lactate.
Các biện pháp điều trị chuyên biệt như là đặt ống thông mũi, dạ dày, ống thông hậu môn, trong nhiều trường hợp có thể phải phẫu thuật.